Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Xuân Chiến, 19 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cũng đã cho gia đình bảo lãnh một thiếu niên sinh năm 2010, trú tại huyện Vĩnh Cửu do thời điểm gây án chưa đủ 14 tuổi.
Theo hồ sơ công an, do không có nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài, hai đối tượng đã bàn bạc với nhau gọi điện thuê taxi để cướp tài sản.
Hai đối tượng gọi taxi của anh Đoàn Hải Anh, 36 tuổi, ngụ tại huyện Trảng Bom.
Đến đoạn đường vắng, đối tượng sinh năm 2010 yêu cầu tài xế dừng xe để vào nhà người quen lấy đồ.
Khi anh Hải Anh vừa bước xuống xe thì Chiến đã đi xe máy từ phía sau dùng tuyếp sắt đánh vào người anh Hải Anh gây thương tích.
Rồi cướp một điện thoại di động, một ví bên trong có nhiều giấy tờ tùy thân và 5.900.000 đồng.